Thưa quý vị, sau 5 ngày xét xử và nghị án vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt 12 bị cáo trong vụ án thông thầu xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo nguyên cán bộ, lãnh đạo Bệnh viện Tim Hà Nội gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc, chủ tịch Hội đồng mua sắm bệnh viện 3 năm tù.
Nguyễn Thị Dung Hạnh, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán 2 năm tù. Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc, Đoàn Trọng Bình và Nghiêm Tuấn Linh đều nguyên là phó trưởng phòng vật tư y tế, cùng bị phạt 2 năm 6 tháng tù giam.
Ba bị cáo thuộc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế Hoàng Nga hay được gọi là Công ty Hoàng Nga chịu mức án từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên án các bị cáo khác có liên quan.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã bắt giữ Lê Văn Thảo sinh năm 1975, trú ở huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Là hung thủ sát hại nữ công nhân tại khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Trước đó vào khoảng 21 giờ tối ngày 20 tháng 4, tại cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Seongjin thuộc khu vực lô G5.
Khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn đã xảy ra vụ án mạng.
Một phụ nữ bị đâm nhiều nhát vào người và tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định nạn nhân là Lê Văn Thảo có mối quan hệ tình cảm với nhau.
Dù cả hai đều đã có gia đình.
Do mâu thuẫn nên Thảo đã ra tay sát hại dã man người tình rồi bỏ trốn.
Quá trình truy xét, đến chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ được Lê Văn Thảo.
Tại khu đô thị Ecopark, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ kiểm tra hành chính một nhà trọ.
Tại ấp Hòa Lạc Trung, xã Hòa Định, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Công an huyện Chợ Gạo đã phát hiện Lê Văn Bé Hai, trú tại huyện Chợ Gạo.
Đang tàng trữ một khẩu súng săn và nhiều linh kiện để lắp ráp súng săn.
Bé Hai đã có một tiền sự về hành vi tàng trữ, chế tạo, mua bán súng tự chế vào đầu năm 2000.
Đến cuối năm 2022, đối tượng tiếp tục đặt mua một khẩu súng săn trên mạng.
Với giá 3 triệu đồng để sử dụng.
Sau đó bán lại cho người khác lấy tiền mua linh kiện trên mạng.
Về lắp ráp súng.
Ngày 19 tháng 4, bé Hai vừa lắp ráp xong khẩu súng săn thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Với thủ đoạn cắt ghép hình ảnh có liên quan với lãnh đạo ở trung ương và lãnh đạo tỉnh.
Để thể hiện là người có mối quan hệ rộng, đối tượng Trương Thị Lan Anh đã tạo lòng tin.
Với nhiều người nhẹ dạ hứa xin việc làm, chạy dự án, chạy án để chiếm đoạt tiền.
Của hàng chục nạn nhân.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ đối tượng Trương Thị Lan Anh.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình đấu tranh, công an tỉnh Quảng Bình đã làm rõ 15 nạn nhân ở tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh.
Đã bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng.
Được biết với thủ đoạn trên, đối tượng Trương Thị Lan Anh đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Xử 16 năm tù và đã nhiều lần hoãn thi hành án.
Trong đó có một số lần Nghi vẫn làm giả tài liệu, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Để xin hoãn thi hành án từ năm 2015 cho đến nay, lẩn trốn nhiều địa bàn trên toàn quốc.
Để tiếp tục hoạt động phạm tội.
Thưa quý vị, đã được tập huấn để có thể phân biệt được thuốc bảo vệ thực vật.
Đâu là hàng thật và hàng giả.
Thế nhưng vì tham rẻ, ham lợi nhuận, một đối tượng trú tại thị trấn Chũ.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã nhập hơn hai.
Chai thuốc bảo vệ thực vật giả và bán ra thị trường.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố Nguyễn Thị Nhài.
Về hành vi buôn bán hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2019 đến cuối tháng 3 năm 2020.
Nguyễn Thị Nhài là chủ một cơ sở kinh doanh buôn bán thuốc bảo vệ thực vật.
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã mua của một đối tượng trú tại tỉnh Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Hơn 2.000 chai thuốc bảo vệ thực vật, loại thuốc diệt cỏ.
Sau đó mang về bán cho bà con nông dân trong khu vực.
Tại cơ quan công an, Nhài khai nhận mặc dù biết đó là hàng giả.
Nhưng vì thấy giá rẻ hơn so với các sản phẩm cùng loại bán trên thị trường.
Và hám lợi nhuận nên vẫn quyết định mua hàng để bán cho khách.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 20 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tại trụ sở Quốc hội Cuba, ngay sau lễ đón chính thức.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiến hành hội đàm.
Với Chủ tịch Quốc hội Chính quyền Nhân dân và Hội đồng Nhà nước Cuba.
Trong bầu không khí đồng chí anh em và tin cậy lẫn nhau.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo Hernández.
Đã chia sẻ về tình hình mỗi nước gần đây, trao đổi về phương hướng và các biện pháp.
Nhằm tiếp tục tăng cường mối quan hệ đoàn kết anh em, hợp tác toàn diện.
Giữa Đảng, Nhà nước, Nghị viện và nhân dân hai nước Việt Nam và Cuba.
Cũng như về các vấn đề khu vực và quốc.

Hai nhà lãnh đạo đã trao đổi tổng thể chương trình nghị sự song phương.
Và thống nhất các biện pháp tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Và hai quốc hội nói riêng.
Chủ tịch Quốc hội hai nước nhất trí thời gian tới tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, duy trì thường xuyên các cơ chế hợp tác.
Gồm hội thảo lý luận giữa hai đảng, Ủy ban liên chính phủ, tham khảo chính trị.
Giữa hai bộ ngoại giao, đối thoại chính sách giữa hai bộ quốc phòng.
Và triển khai hiệu quả cơ chế hợp tác liên nghị viện giữa hai quốc hội.
Đã được thiết lập nhân dịp này.
Hai bên cũng nhất trí sẽ tiếp tục ủng hộ các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Tăng cường đầu tư vào các lĩnh vực phù hợp với nhu cầu, điều kiện và năng lực của mỗi nước.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng và nhất trí phối hợp chặt chẽ.
Liên quan các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Ủy ban Cuba đoàn kết.
Với miền Nam Việt Nam tháng 9 năm 1963.
Năm lãnh tụ Fidel Castro lần đầu thăm Việt Nam.
Và tới vùng giải phóng miền Nam Việt Nam tháng 9 năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Tại thành phố Santiago de Cuba và tại tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình.
Qua đó tiếp tục vun đắp, phát triển hơn nữa mối quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết đặc biệt, mẫu mực, thủy chung giữa hai nước.
Di sản quý báu do Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Fidel Castro đặt nền móng.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội hai nước cũng đã trao đổi.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo đã ký và trao thỏa thuận.
Về thành lập cơ chế hợp tác liên nghị viện giữa hai quốc hội.
Chứng kiến lễ trao các văn kiện hợp tác.
Gồm bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực xây dựng giữa hai bộ xây dựng.
Chương trình hợp tác giai đoạn 2024-2025 giữa hai bộ tư pháp.
Kế hoạch hợp tác giai đoạn 2023-2027 giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
và Bộ Khoa học, Công nghệ và Môi trường Cuba.
Thỏa thuận hợp tác giữa Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Cuba giai đoạn 2023-2025.
Thỏa thuận hợp tác trao đổi thông tin giữa Thông tấn xã Việt Nam.
Và thông tấn xã Prensa Latina của Cuba.
Cũng trong dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến lãnh tụ cách mạng Cuba.
Đại tướng Raúl Castro Ruz và Bí thư thứ nhất, Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel.
Và Thủ tướng Cuba Manuel Marrero Cruz.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy, mại dâm.
Ủy ban Quốc gia phòng chống ết ma túy mại dâm đã tổ chức hội nghị triển khai công tác phòng chống ma túy năm hai nghìn.
Dù hội nghị có đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ết ma túy mại dâm.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện lãnh đạo một số bộ ngành và địa phương.
Báo cáo tóm tắt kết quả công tác phòng chống ma túy năm 2022 cho thấy.
Với sự quan tâm chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy, mại dâm.
Sự nỗ lực vào cuộc của các cấp, các ngành và địa phương, công tác phòng chống ma túy năm 2022 đã đạt được những kết quả tích cực.
Đã hoàn thành đa số chỉ tiêu, nhiệm vụ công tác trọng tâm đề ra.
Nhiều địa phương đã chủ động tích cực lập hồ sơ đưa nhiều người nghiện đi cai nghiện bắt buộc theo quy định mới.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy đã chú trọng vào các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Phát hiện triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn, hoạt động liên tuyến, liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Công tác điều tra, truy tố, xét xử tội phạm về ma túy được tiến hành kịp thời, nghiêm minh, đúng pháp luật và đạt tỷ lệ cao.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận giải pháp giảm cầu về ma túy, công tác quản lý người nghiện ma túy.
Người sử dụng trái phép chất ma túy, công tác cai nghiện và quản lý sau cai, đặc biệt là vấn đề đảm bảo cơ sở vật chất các trung tâm cai nghiện.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, hiện một số nơi có tình trạng khoán trắng cho lực lượng công an trong công tác phòng chống ma túy.
Đồng thời một số bộ ngành địa phương chưa quan tâm đúng mức công tác này để chú trọng đầu tư.

Các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên đã thức xuyên đêm, làm việc không có thứ bảy chủ nhật, thậm chí phải gác lại niềm hạnh phúc riêng để lao vào công việc, chạy đua với thời gian, đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu tiến độ của dự án cấp căn cước công dân nhằm phục vụ.